Kính thưa quý vị, chiều tối ngày 5 tháng 10, được sự nhất trí của Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 7.
Và chỉ đạo của Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với các đoàn thể của thành phố và các địa phương tổ chức đưa đón người dân về quê an toàn và chú đáo.
Người dân có nhu cầu về quê liên hệ với tổ dân phố, ủy ban nhân dân phường xã thị trấn.
Nơi tạm trú tại tp hcm để đăng ký.
Nếu người dân cần được hướng dẫn thêm có thể gọi đến số điện thoại đường dây nóng 069 652 401 và 028 66 822 000 để được hỗ trợ.
Sau khi người dân đăng ký về quê, Bộ Tư lệnh Tp Hcm phối hợp với các đoàn thể của thành phố.
Thống kê số lượng và địa điểm địa phương nơi về của người dân, sau đó tổ chức đón tiếp đưa đón người dân về quê.
Trước khi đưa người dân lên đường về quê, các cơ quan chức năng sẽ tổ chức xét nghiệm, khám sức khỏe cho người dân.
Sau khi kiểm tra sức khỏe xong, Bộ Tư lệnh Tp hcm sẽ cử cán bộ chiến sĩ đi cùng.
Và đảm bảo phương tiện chở người dân về quê theo nguyện vọng.